Bệnh viện 175 Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã tiếp nhận một bệnh nhân nhập viện với một vết thương sâu ở vùng cổ trước, gây suy hô hấp nặng.
Được biết, bệnh nhân này đã tự cắt cổ, tự tử sau khi đã đâm hai người bị thương vong khác.
Theo bác sĩ Hồ Ngọc Phát, khoa hồi sức cấp cứu, Bệnh viện 175, bệnh nhân bị tổn thương khí quản đứt 1/2 khẩu kính nên lập tức được đưa vào phòng mổ cấp cứu khâu khí quản tổn thương.
Sau 2 ngày duy trì thở máy, tình hình của bệnh nhân đã ổn định.
Được biết bệnh nhân là Lương Văn Hải, 23 tuổi, quê ở tại tỉnh Đắk Lắk.
Do có mâu thuẫn từ trước, lúc 13 giờ 30 phút ngày 21 tháng 9, tại xưởng may gia công ở xã Thuận Thế Đông, huyện Hóc Môn, Hải đã dùng hung khí đâm nhiều nhát vào người chị Hát Thị Hiền.
Sinh năm 1998 và anh Hợp Văn Hùng, sinh năm 2004 là em ruột của chị Hiền, sau đó tự cắt cổ mình bị thương.
Lập tức Hải cùng chị Hiền được chuyển lên bệnh viện.
175 cấp cứu, nhưng do vết thương quá nặng, chị Hiền đã tử vong.
Còn anh Hùng chỉ bị thương nhẹ, đang điều trị tại bệnh viện huyện Hóc Môn.
Hiện Công an huyện Hóc Môn đang phối hợp với các đơn vị lập hồ sơ, điều tra làm rõ.